Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tính từ 12 h 30 cho tới 18 h ngày hôm nay mùng 3 tháng 7 có 353 ca mắc mới.
Bệnh nhân 18691 đến bệnh nhân 19043. Trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 346 ca lây nhiễm trong nước.
Trong đó riêng tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 250 ca, Đồng Nai 32 ca, Quảng Ngãi 16 ca, Phú Yên 14 ca.
Tiền Giang 12 ca, Nghệ An 7 ca, Bình Dương 6 ca, Bình Định 5 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca.
Trong đó có 306 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính từ 6 giờ sáng đến 18 giờ tối ngày hôm nay, nước ta đã ghi nhận 922.